Nước ta đã bước đầu đạt được những kết quả khả quan trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng dịch bệnh được dự báo sẽ còn diễn biến phức tạp.
Và để tiếp tục ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập, các đơn vị trên tuyến biên giới.
Trong đó có bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vẫn đang căng mình bám chốt để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Chốt số 1 của đồn biên phòng quốc tế Nậm Cắn nằm giữa rừng sâu.
Từ đầu tháng 3, 7 cán bộ chiến sĩ của tổ công tác có mặt 24 trên 24 tại chốt này.
Với nhiệm vụ ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 xâm nhập qua biên giới.
Những cơn mưa rừng triền miên không ngăn được bước chân tuần tra của các anh. Chúng tôi đánh giá rất cao cái vai trò của quân đội, đặc biệt nhất là bộ đội biên phòng với lại quân sự cũng như triển khai rất là quyết liệt các công việc theo chuyên môn cũng như là những cái nhiệm vụ mà được phân công rất chi là bài bản. Riêng biên phòng ấy thì ngoài những cái chốt ở những
Cửa khẩu chính thì cũng còn có phải chốt ở cửa khẩu phụ, lối mòn. Chốt tuần tra nằm giữa rừng nên mọi sinh hoạt ăn uống đều được tổ công tác tận dụng những thực phẩm tại chỗ.
Do đó những bữa rau rừng như thế này đã trở nên quen thuộc với các anh.
Trung úy Lê Đình Thành là người trẻ nhất trong tổ công tác, nhận nhiệm vụ kép vừa quản lý bảo vệ biên giới.
Vừa ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 xâm nhập.
Anh đã phải tạm hoãn hôn sự của mình, dự kiến diễn ra vào giữa tháng 4 vừa rồi.
Nói không? À, ở nhà mưa to lắm à? Ờ. Anh ở trên này cũng mưa to lắm.
Vợ đang làm gì đó? Ở nhà vợ nhớ giữ gìn sức khỏe nhá.
Khi nào hết dịch thì anh về thăm vợ và gia đình nhá.
Vượt qua mọi khó khăn, cán bộ chiến sĩ các đơn vị bộ đội biên phòng trên tuyến biên giới.
Đang phối hợp với các lực lượng chức năng ngày đêm tuần tra canh gác và bám chốt.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biên giới và quyết tâm ngăn ngừa dịch bệnh.
Trước hết là tiếp tục tăng cường các lực lượng của Bộ đội Biên phòng.
Quản lý chặt, khóa chặt, siết chặt đường mòn lối mở, trước hết là xuất nhập cảnh trái phép là không cho.
Cái thứ hai là những trường hợp được vào thì vẫn tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị của chính phủ.
Là tổ chức cách ly toàn bộ số này để xét nghiệm, để sàng lọc, để phân loại, để điều trị.
Nếu như có người nghiện đến người nghiện tham gia.
Chủ động các phương án, các kế hoạch phòng chống cho nó tốt.
Trong trường hợp cần thiết thì vẫn phải tiếp tục đảm bảo cái yêu cầu cách ly nhất định.
Để cho đảm bảo an toàn cho từng công dân nó có được.
Thời gian qua, các đơn vị bộ đội biên phòng đã phát hiện, kiểm soát, đưa đi cách ly.
Gần 40.000 người nhập cảnh vào Việt Nam dưới các hình thức lực lượng vừa phối hợp tuyên truyền.
Vận động, hướng dẫn nhân dân thực hiện các biện pháp phòng dịch nhưng vẫn tạo điều kiện thông thoáng.
Cho hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới phục vụ sản xuất kinh doanh.